Trong khi người dân không có đất để sản xuất, việc xử lý các dự án chậm tiến độ, bỏ hoang trên địa bàn huyện Mê Linh.
Dù đã có chuyển biến trong thời gian gần đây, nhưng tiến độ vẫn rất chậm trễ.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã hai lần yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra và xử lý tình trạng này.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố phân công nhiệm vụ các trường đại học tham gia coi thi.
Và chủ trì chấm thi trắc nghiệm ở 63 cụm thi trên cả nước.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, giải pháp này không mới và chỉ mang tính chữa cháy.
Báo Sài Gòn Giải Phóng đặt câu hỏi, trường đại học chủ trì chấm thi sẽ hết tiêu cực.
Nhiều chuyên gia cho rằng chúng ta phải tính đến phương án có một trung tâm khảo thí độc lập để làm việc này.
Nếu chưa có kinh nghiệm thì học nước ngoài mà làm, người ta làm sao thì mình học theo và làm đúng là được.
Chúng ta cứ loay hoay cải tiến, đổi mới thi cử, nhưng càng đổi thấy càng nhiều vấn đề, càng tệ.
Báo Thời nay nêu vấn đề nguy cơ thiếu người học.
Vào mùa tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2019, lãnh đạo các trường đại học bày tỏ lo ngại.
Trước thực trạng nhiều trường vẫn đưa ra chỉ tiêu tuyển sinh ồ ạt, thí sinh đăng ký quá nhiều nguyện vọng.
Gây khó khăn trong việc cân đối hoạt động đào tạo.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 7.
Việt Nam đã có mặt trong top 4 quốc gia xả rác thải nhựa ra biển.
Và nếu không làm gì, chuyện sớm leo hạng lên top 2, top 3.
Thậm chí là dẫn đầu thế giới chắc chẳng bao lâu nữa.
Báo Thanh Niên đề cập đến vấn đề này qua bài viết Cuộc chiến với rác.
Đã từ lâu, thói quen tiêu dùng sản phẩm nhựa dùng một lần rất phổ biến.
Các bà nội trợ đi chợ mua mấy món thực phẩm cho một bữa cơm thôi.
Nhưng đã gom về nhà cả chục túi ni lông, mỗi thứ một chút, mỗi thứ một túi ni lông.
Lớp trẻ thì đi đâu cũng mua theo chai này chai nọ giải khát.
Toàn là chai nhựa rồi dùng xong thì vứt bừa tại chỗ.
Ai dọn thì dọn, còn mình cứ mặc thế mà bỏ đi.
Do vậy, cần phải có nhiều sáng kiến về chính sách, phải có quyết tâm về hành pháp hơn nữa.
Vẫn biết là không dễ, vẫn biết là sẽ có những bất tiện.
Nhưng đều là những điều nằm trong khả năng thực hành của mỗi người.
Cũng liên quan đến vấn đề rác thải nhựa, chuyên mục Vấn đề hôm nay trên báo Tuổi Trẻ.
Có bài viết đáng chú ý, đừng để mất bãi biển sạch.
Trên nhiều bãi biển ở Thanh Hóa, Phú Quốc, Khánh Hòa.
Nơi đâu cũng thấy chai nhựa, túi ni lông, bao bì.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, để đẩy mạnh hơn nữa việc kiểm soát ô nhiễm môi trường.
Do sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần, cần phải ban hành các cơ chế chính sách quản lý có hiệu quả.
Xác định được lộ trình cụ thể cho việc loại bỏ sản xuất và tiêu dùng sản phẩm nhựa dùng một lần.
Đặc biệt, cần chú trọng giải pháp về tuyên truyền, nâng cao nhận thức cộng đồng về rác thải nhựa ở biển.
Từ đó, thay đổi thói quen, tập quán trong tiêu dùng sản phẩm nhựa và cách ứng xử với sản phẩm nhựa nói chung, rác thải nhựa nói riêng.
Trên báo Hà Nội Mới có bài viết Dịch bệnh nóng theo thời tiết.
Dù chỉ mới bước vào đầu hè nhưng những đợt nắng nóng gay gắt đã xuất hiện, kéo theo số lượng bệnh nhân nhập viện.
Vì đột quỵ, tim mạch, sốc nhiệt, đau mắt đỏ, viêm đường hô hấp, viêm não, bệnh ngoài da, rối loạn tiêu hóa gia tăng.
Để phòng bệnh, mỗi người cần tự biết cách chăm sóc sức khỏe cho mình và người thân xung quanh. Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình Điểm báo của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.